Thế nào, phải biết sử dụng những cái bao ni lông tự hủy, những cái loại nào là rác hữu cơ, cái nào là rác công nghiệp, cái nào là loại rác mà thuộc loại rắn, thì người ta sẽ phân loại riêng ra trước một bước và phải có những cái công cụ cụ thể, những cái thùng để mà phân loại ngay từ cái nguồn.
Và những cái người thu gom rác thì người ta phải phân loại theo, phải thu gom theo từng cái phân loại.
Chứ người ta là gom chung một cái này về để phân loại trở lại thì thành ra nó rất là phản khoa học.
Cho nên phải mang cái tính logic ngay từ đầu và phải có những cái mô hình điểm gọi là mô hình pilot làm.
Ví dụ một cái phường, một cái quận nào đó làm, rồi sau đó là nhân rộng ra cho các nơi khác.
Người ta thấy là có kết quả tốt, người ta làm theo.
Đây là công nghệ xử lý các loại bao bì, thùng phi nhiễm chất thải nguy hại của công ty trách nhiệm hữu hạn Thanh Tùng 2.
Được thực hiện theo công nghệ bán tự động.
Theo đó, bao bì, thùng phi đã qua sử dụng được phân loại hóa chất, thu hồi và loại bỏ các hóa chất, tạp chất qua dây chuyền xúc rửa bằng dung môi phù hợp.
Chất thải rắn từ quá trình xúc rửa tùy theo chủng loại, thành phần sẽ được chuyển qua các khu xử lý phù hợp.
Đối với dung môi phế thải từ thùng chứa được bơm lên thiết bị chưng cất, được gia nhiệt bằng điện, hỗn hợp thu được sẽ hình thành sự phân lớp giữa dung môi và nước.
Dung môi được thu hồi, sử dụng cho những mục đích khác nhau.
Với mục tiêu trở thành một đơn vị mạnh trong lĩnh vực thu gom, tái chế phế thải và xử lý chất thải.
Công ty Thanh Tùng 2 đang nỗ lực.
Nhanh tiến độ cải tạo, nâng cấp đổi mới công nghệ. Hiện nay, công nghệ xử lý rác hữu cơ tái tạo năng lượng 6R của Nhật Bản đã áp dụng thử nghiệm thành công tại thành phố Hồ Chí Minh.
Giải pháp này cho phép giải quyết bài toán xử lý rác hữu cơ để chuyển hóa thành điện năng hoặc nhiệt năng với hiệu suất cao.
Rác hữu cơ được thu gom bằng xe điện và dùng chính điện được tạo ra từ quá trình xử lý rác để sạc ngược lại cho xe.
Hiệu quả của dự án đã được Sea-Hub triển khai kiểm chứng trong hơn 5 tháng xử lý mẫu nguồn rác.
Từ chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Trong năm 2018, dự án được C-Hub tiếp nhận từ chính phủ Nhật Bản.
Sau đó nghiên cứu cho phù hợp với nguồn rác thải đa dạng tại Việt Nam, nội địa hóa.
Và không ngừng cải tiến thành dòng sản phẩm phù hợp bằng cách tích hợp vào những công trình hiện đại. Thưa quý vị, phần tiếp theo chương trình, như thường lệ, sẽ là một công nghệ thông minh. Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, mỗi tuần một câu chuyện, Đô thị thông minh phản ánh đa chiều các vấn đề của đô thị là những bất cập, khó khăn cũng như những công nghệ mới, mô hình tiêu biểu, là hiến kế của người dân doanh nghiệp về giải pháp xây dựng thành phố thông minh. Hy vọng chuyên.
Thông minh sẽ tạo nên kênh tương tác hiệu quả giữa chính quyền và người dân với tiêu chí gần gũi và.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo